Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng các thành viên đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tiếp xúc cử tri lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố để lắng nghe, tiếp thu và giải đáp những kiến nghị của lực lượng vũ trang gửi đến Quốc hội.
Các cử tri lực lượng vũ trang Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị 8 vấn đề gồm cần tăng cường công tác quốc phòng an ninh, xây dựng khu vực phòng thủ, giáo dục quốc phòng an ninh cho các đối tượng, các cấp, các ngành, phát triển kinh tế cần kết hợp tốt giữa kinh tế với quốc phòng, quốc phòng với an ninh. Những tồn tại của những văn bản pháp luật đã ban hành còn thiếu văn bản hướng dẫn thực hiện, cần có biện pháp mạnh để bài trừ tệ nạn ma túy, có chính sách nhà ở cho cán bộ, sĩ quan trong lực lượng vũ trang.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp thu và đánh giá cao các ý kiến đóng góp của các cử tri, đồng thời dành thời gian trả lời, giải đáp các ý kiến, kiến nghị của lực lượng vũ trang thành phố.
Nhấn mạnh việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, Chủ tịch nước yêu cầu trong thời gian tới, cử tri trong lực lượng vũ trang thành phố cần kiên quyết đẩy lùi những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa, chủ động làm thất bại chiến lược diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch.
Đề cập đến nội dung được nhiều cử tri quan tâm về nhiệm vụ của lực lượng vũ trang trong tình hình mới, xây dựng khu vực phòng thủ, Chủ tịch nước khẳng định đây là nhiệm vụ trọng yếu của toàn Đảng, toàn dân, trong đó lực lượng vũ trang là nòng cốt.
Lực lượng vũ trang phải luôn sẵn sàng chiến đấu cao, nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Lực lượng vũ trang cần phối hợp chặt chẽ với nhau, phát huy sức mạnh tổng hợp, thường xuyên luyện tập các phương án phòng thủ, xây dựng thế trận lòng dân vững chắc.